Tối qua ngày 24 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới.
Lần thứ ba năm 2023-2024 và phát động cuộc thi viết lần thứ tư năm 2024-2025.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới lần thứ ba đã nhận được hơn 600 tác phẩm báo chí.
Của hơn 50 cơ quan báo chí cả nước tham dự. Điểm nổi bật trong cuộc thi lần này là nhiều cơ quan báo chí.
Đầu tư công sức, trí tuệ để tổ chức thành những loạt bài dài kỳ có chiều sâu và sức nặng thông tin.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức lan tỏa trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Tác phẩm xuất sắc đã được lựa chọn để trao ba loại giải, gồm giải dành cho báo chí trung ương.
Giải dành cho báo chí địa phương, giải dành cho tạp chí, trong đó có 3 giải nhất, 7 giải nhì, 13 giải ba và 15 giải khuyến khích.
Ban tổ chức cũng quyết định khen thưởng 5 tập thể cơ quan báo chí có nhiều tác phẩm chất lượng tham dự cuộc thi.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã phát động cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới lần thứ tư năm 2023.
Kỳ họp thứ 7 của Quốc hội tới đây, dự án luật công chứng sửa đổi sẽ được đưa ra trình để các đại biểu xem xét cho ý kiến.
Một trong những nội dung nhận được nhiều sự quan tâm của dự luật này chính là loại hình doanh nghiệp nào nên áp dụng cho các văn phòng công chứng.
Mặc dù đã được xác định là dịch vụ sự nghiệp công cơ bản, song các tổ chức hành nghề công chứng chủ yếu tập trung tại những địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội phát triển.
Tại các địa phương vùng sâu vùng xa thường có rất ít văn phòng công chứng vì lượng giao dịch ít do dân chủ yếu làm chứng thực tại xã, phường. Người ta quen một cái phong cách là người ta đến trụ sở của Ủy ban nhân dân xã và xã người ta làm. Và Ủy ban nhân dân xã phường.
Thì hiện nay vẫn được làm các cái thủ tục, ví dụ như chuyển nhượng, chứng nhận các cái chuyển nhượng đất đai và nhà cửa. Vùng sâu vùng xa nếu như thành lập các tổ chức hành nghề công chứng thì dẫn đến là không có việc.
Theo các công chứng viên, khi thành lập các văn phòng công chứng tại nơi ít giao dịch hoặc giao dịch thấp.
Cần có cơ chế khuyến khích cho các văn phòng này hoạt động theo hình thức doanh nghiệp tư nhân.
Thay vì bắt buộc là công ty hợp danh. Khi họ đã ở nơi miền núi xa xôi hẻo lánh rồi, họ đã có những cái giao dịch mà nó có giá trị rất là thấp, cái nguồn thu rất là thấp mà lại bắt buộc họ phải có hai công chứng viên thì đấy.
Và luật công chứng nên có một cái sự cân nhắc để tạo điều kiện cho những nơi mà ở miền núi, đấy, ở những cái nơi mà có địa bàn kinh tế khó khăn thì họ có thể thành lập cái tổ chức hành văn phòng công chứng theo hình thức là doanh nghiệp tư nhân. Việc ban hành quy định khuyến khích thành lập văn phòng công chứng theo hình thức doanh nghiệp tư nhân.
Có thể hạn chế tình trạng hợp danh về hình thức tại một số địa phương.
Cũng như những rủi ro pháp lý trong hoạt động quan trọng này. Tiếp theo chương trình, 4 người mất tích do lật thuyền tại Quảng Ninh. Giao lưu truyền thống 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ. Thưa quý vị, xử lý.
sáu can mà ngày thì có khi chạy đủ sáu can có khi chạy không đủ mình thấy mình chạy nín nín
Chấp nhận cứ ăn cơm xong rồi xách thùng đi hứng nước để xài vậy thôi. Chở 6 can mà ngày thì có khi xài đủ 6 can, có khi thì không đủ, mình thấy mình xài nhín nhín. Xâm nhập mặn vào đất liền năm nay cao hơn trung bình nhiều năm, từ 5 đến 15 km.
Nhiều con kênh đã cạn nước, nguồn nước còn lưu trữ trong các kênh nội đồng cũng đã cạn kiệt.
Trong đó một số tuyến kênh chính lấy nước đưa về phía biển.
Chỉ còn giữ nước chân nhằm tránh sạt lở đã tác động đến sản xuất nông nghiệp của người dân.
Mùa năm nay thấy rõ ràng là cái sức nắng nóng nó cao hơn rất nhiều nha.
Chỉ biết là chờ đợi trời mưa thôi chứ còn hết cách rồi.
Vấn đề mà thiếu nước sinh hoạt trong thời gian qua.
Chủ yếu là cái phần mà nước mặt trong vùng dự án nó không có nguồn bổ cấp.
Tình hình xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long phụ thuộc vào nguồn nước.
Từ thượng nguồn sông Mekong, triều cường và thời tiết trong thời gian tới.
Các địa phương cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
Chủ động phòng chống xâm nhập mặn và cung cấp.
Nước sinh hoạt ổn định cho bà con.
Tỉnh Quảng Ninh có trên 32.000 hecta diện tích nuôi trồng thủy sản.
Tập trung ở 8 trên 13 địa phương, trong đó riêng nuôi biển chiếm 68.
Trước kia, đa phần người dân nuôi trồng thủy sản trên biển đều sử dụng phao xốp làm vật liệu.
Cho các lồng bè. Điều này gây hại không nhỏ cho môi trường nuôi biển.
Đây là khu lồng bè nuôi hàu của hợp tác xã Bình Quý tại xã Liên Hòa.
Thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, cũng như nhiều hộ dân tham gia nuôi trồng thủy sản.
Các vật liệu phao xốp đã được thay thế bằng phao nhựa HDPE thân thiện với môi trường.
Việc thay thế này là một trong các điều kiện để tỉnh bàn giao mặt nước biển cho người dân. Thì bây giờ các quy định theo của thị xã và của tỉnh bàn giao cho chúng tôi là phải thay phao xốp và học chuẩn quy để cho chúng tôi bàn giao mặt nước cho chúng tôi và chúng.
Tôi cũng đạt được khoảng 6 đến 70%. Tại địa bàn nuôi trồng thủy sản của tỉnh, đa số người dân đều có ý thức được sự cần thiết thay thế phao xốp.
Song do yếu tố kinh phí nên chưa thay thế hết được toàn bộ.
Các xã cũng có là hướng dẫn, cũng phổ biến cho xã viên là cũng từ từ.
Tức là để làm sao mà có thể là chuyển đổi thành theo cái yêu cầu đấy.
Đến nay thì phải nói là trong hợp tác xã thì phải đến 90% là đã chuyển đổi, kể cả dây hầu. Dây hầu thì là 100% rồi chứ không phải là, nhưng còn các cái lồng bè nuôi cá còn một số, tức là rất là ít thì bây giờ nó cũng đang chuyển đổi.

Thực tế đã chứng minh phao xốp là một trong những mối nguy hại đối với môi trường biển.
Sông ngòi gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến chất lượng nước.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của tỉnh cũng như của bản thân các ngư dân.
Việc tiến tới xóa sổ hoàn toàn phao xốp thay thế.
Hơn 6,85 triệu phao xốp trong nuôi trồng thủy sản nước lợ.
Nước mặn trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh là không xa.
Đã góp phần bảo đảm an toàn môi trường nuôi biển, nâng cao giá trị nguồn lợi thủy sản cho người dân.
Ngày 25 tháng 4, Công đoàn Công an Nhân dân tổ chức chương trình Ngày hội cảm ơn người lao động.
Hội thi tay nghề đầu bếp công an nhân dân giỏi lần thứ hai và chương trình.
Bữa cơm công đoàn trong Công đoàn Công an Nhân dân năm 2024.
Nhằm hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động và tháng công nhân.
Trong năm 2023, Công đoàn Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức 40 chương trình.
Tổ chức thăm khám sức khỏe cho hơn 500 lượt công nhân.
Tổ chức hàng trăm gian hàng phúc lợi cho đoàn viên, thu hút hơn 10 lượt tham gia.
Thăm hỏi hơn 24.000 lượt người lao động, trao tặng
Xuất quà cho cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Bị tai nạn lao động cùng 6 nhà mái ấm công đoàn.
Hai nhà tình nghĩa cho hộ nghèo có gia đình chính sách.
Tiếp nối những thành tích kết quả đã đạt được trong năm 2015.
Năm 2024, Công đoàn Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát động các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động theo sát mục tiêu đoàn kết công nhân.
Triển khai nghị quyết và tăng cường bảo đảm an toàn vệ sinh lao động tại nơi làm việc và các chuỗi cung ứng.
Tối qua, Cục Điện ảnh chủ trì phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên.
Cùng nhiều đơn vị tổ chức lễ khai mạc tuần phim kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Tại buổi khai mạc tuần phim kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hai bộ phim được trình chiếu mở màn là Đào, Phở và Piano và bộ phim tài liệu Đồng hành cùng lịch sử.
Ngoài ra, trong thời gian diễn ra tuần phim từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 4.
Sẽ chiếu các bộ phim khác như Tiểu đội Hoa Hồng, Ký ức những người truyền lửa.
Tuần phim còn có các hoạt động phong phú khác như giao lưu với đoàn làm phim.
Chiếu phim lưu động phục vụ nhân dân, giới thiệu và trưng bày một số tư liệu về đoàn làm phim tài liệu.
Và nhiếp ảnh tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ nhằm ghi nhận những đóng góp quý giá.
Của các cán bộ nghệ sĩ thế hệ đầu tiên của điện ảnh cách mạng Việt Nam đã tham gia chiến dịch.
Thông qua các tác phẩm điện ảnh, tuần phim nhằm tuyên truyền giáo dục về truyền thống lịch sử, văn hóa.
Đồng thời nêu cao vai trò, ý nghĩa lịch sử vẻ vang của chiến dịch Điện Biên Phủ và cuộc kháng chiến chống Pháp.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức chương trình giao lưu truyền thống với chủ đề.
Từ Điện Biên khói lửa đến phong trào đấu tranh của nhân dân Sài Gòn Gia Định.
Trong những tháng ngày chiến đấu quyết liệt tạo nên một Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Xúc động khi được nghe kể về diễn biến cam go trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954.
Em rất là hãnh diện và rất là tự hào.
Khi mình được nghe những nhân chứng lịch sử, được tìm hiểu thêm lịch sử dân tộc của ta và đặc biệt là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ khi ấy đã là hạt nhân lan tỏa mạnh mẽ và tiếp thêm tinh thần kháng chiến.
Cho phong trào đấu tranh yêu nước của quân và dân cả nước.
Trận đánh Điện Biên Phủ của 54 đó là một cái sự kiện mà thế hệ ngày hôm nay không thể quên được.
Các thế hệ đi trước đã để lại cho chúng ta cái sự là bình yên, hạnh phúc.
Chúng ta ngồi.
Đây các bạn sẽ được học tập và chúng ta sẽ được tiếp thêm những cái sức mạnh của các cô chú mình.
Các ông bà thế hệ mình đi trước.
Tôi thấy đó là cảm hứng và niềm tự hào để mình tiếp bước con đường của mình và giáo dục con em của mình.
Rồi tới giáo dục thế hệ trẻ.
Hưởng ứng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức nhiều hoạt động trải nghiệm.
Giáo dục lịch sử dành cho các đoàn viên.
Trong đó, từ nay đến giữa tháng 5 2014, Thành đoàn cũng tổ chức triển lãm trên không gian mạng.
Với chủ đề Điện Biên Phủ, khát vọng non sông, trưng bày các kỷ vật, tài liệu, diễn biến chiến dịch và các video lịch sử về Điện Biên Phủ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.